Tỉnh Lạng Sơn đã tổ chức hội nghị học tập quán triệt và triển khai thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Cho hơn 200 đại biểu đại diện cho các văn nghệ sĩ, trí thức, các nhà khoa học, các chức sắc chức việc tôn giáo trên địa bàn tỉnh.
Các đại biểu đã được giáo sư tiến sĩ Đinh Xuân Dũng, báo cáo viên Trung ương.
Truyền đạt những nội dung cơ bản trong văn kiện Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
bao gồm báo cáo đánh giá kết quả thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm năm hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi
Và phương hướng nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2016-2020 và nhiều nội dung quan trọng khác.
Qua học tập, các đại biểu đã viết thu hoạch, đề ra nhiều giải pháp quan trọng.
Phù hợp cho bản thân trên mỗi cương vị công tác, quyết tâm đưa nghị quyết của Đảng vào cuộc sống.